Tỉnh ủy Hải Dương vừa tổ chức hội nghị cán bộ chủ chốt trong toàn tỉnh để quán triệt học tập và triển khai chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Theo đó, Bộ Chính trị yêu cầu các cấp ủy, tổ chức Đảng, chính quyền, tổ chức chính trị xã hội các cấp tiếp tục đẩy mạnh việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đưa việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh thành công việc tự giác, thường xuyên của mỗi cấp ủy, tổ chức đảng, chính quyền, tổ chức chính trị xã hội.
Trở thành nội dung quan trọng của công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, góp phần xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh, xây dựng nhà nước pháp quyền của dân, do dân và vì dân.
Nhân dịp này, Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen 5 tập thể và 5 cá nhân ở tỉnh Hải Dương đã có thành tích xuất sắc trong việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh giai đoạn